các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ tọa phiên tòa, thẩm phán Ngô Ngọc Thắng cho biết, thư ký phiên tòa báo cáo rằng ông Huỳnh Uy Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam, bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Đại Nam, đại diện Quỹ từ thiện Hằng Hữu tỉnh Bình Dương.
Đại diện Công ty Cổ phần Đại Nam là những người có nghĩa vụ và quyền lợi liên quan, có đơn xin vắng mặt và thực tế đã vắng mặt.
Về trường hợp của bà Nguyễn Phương Hằng, theo hội đồng xét xử, ngoài việc triệu tập bà Hằng, hội đồng xét xử cũng triệu tập luật sư Hồ Nguyên Lễ, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh bảo vệ quyền lợi cho bà Hằng.
Và ông Lễ cũng có đơn vắng mặt và thực tế vắng mặt tại phiên tòa.
Đến gần 9 giờ, sau khi hỏi những người liên quan tại phiên tòa, không ai có ý kiến gì về việc hoãn tòa hay kiến nghị gì thêm. Hội đồng xét xử tiếp tục phiên tòa với phần đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng. Thẩm phán chủ tọa Ngô Ngọc Thắng quyết định cho bị cáo Trần Văn Sĩ được ngồi nghe cáo trạng tại phòng xử án vì lý do sức khỏe. Theo cáo trạng công bố tại phiên tòa hôm nay cho biết, từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, ông Trần Văn Sĩ sử dụng tài khoản YouTube Luật sư Trần Văn Sĩ, còn bà Đặng Thị Hàn Ni sử dụng tài khoản YouTube và Facebook Nhà báo Hàn Ni để đăng bài, tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trên mạng xã hội có nội dung sai sự thật nhằm xúc phạm đến nhân phẩm, danh dự, uy tín của ông Huỳnh Uy Dũng và vợ là bà Nguyễn Phương Hằng. Bà Đặng Thị Hàn Ni đã có 4 phát ngôn đưa lên mạng xã hội các thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của cá
thẩm phán chủ tọa ngô ngọc thắng quyết định cho bị cáo trần văn sĩ được ngồi nghe cáo trạng tại phòng xử án vì lý do sức khỏe
theo cáo trạng công bố tại phiên tòa hôm nay cho biết từ tháng chín năm hai nghìn hai mươi một đến tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai
Nội dung, ghi hình và lợi dụng môi trường không gian mạng, đăng, phát nhiều video có thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của Nguyễn Phương Hằng trái quy định pháp luật. Hồ sơ vụ án thể hiện, từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, Trần Văn Sĩ sử dụng tài
Khoản YouTube LS Trần Văn Sĩ, Đặng Thị Hàn Ni sử dụng tài khoản YouTube và Facebook Nhà báo Hàn Ni.
Để đăng bài, tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trên mạng xã hội có nội dung sai sự thật.
Nhằm xúc phạm đến nhân phẩm, danh dự, uy tín của ông Huỳnh Uy Dũng và vợ là Nguyễn Phương Hằng. Việc này xâm phạm lợi ích hợp pháp của Công ty Cổ phần Đại Nam, Bình Dương và Quỹ từ thiện Hằng Hữu. Từ đó bà Nguyễn Phương Hằng làm đơn tố cáo gửi các cơ quan chức năng. Sau khi bà Nguyễn Phương Hằng làm đơn tố cáo gửi các cơ
Bà Đặng Thị Hàn Ni đã có 4 phát ngôn đưa lên mạng xã hội.
Các thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của cá nhân.
Tổ chức trái quy định pháp luật, vi phạm điểm D khoản 1, điều 17 Luật An ninh mạng.
Ông Trần Văn Sĩ đã đưa nội dung có thông tin sai sự thật, gây hoang mang trong nhân dân.
Xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của công ty cổ phần Đại Nam.
Hai bị can Ni và Sĩ đã đưa nội dung bịa đặt sai sự thật, xâm phạm danh dự, uy tín, nhân phẩm của cá nhân ông Huỳnh Uy Dũng.
Xúc phạm nghiêm trọng danh dự, nhân phẩm, uy tín của bà Nguyễn Phương Hằng. Sau đó nhà chức trách vào cuộc, tới tháng 2 năm 2022, bà Ni và ông.
Sĩ bị khởi tố bắt tạm giam. Cơ quan tố tụng xác định hành vi trên của bà Ni, ông Sĩ đã xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của cá nhân và gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội. Hành vi này chỉ bị xử lý về một tội danh và các bị can đã bị khởi tố về tội.
đều do bà hằng làm giám đốc
Chấp thuận của cơ quan báo chí. Ngoài hành vi bà Hàn Ni, ông Sĩ, cơ quan tiến hành còn tiếp.
trước đó viện kiểm soát nhân dân dân
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục điều tra xác minh và thu thập thêm các tài liệu chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của những người nêu trên để xử lý theo quy định pháp luật.
Về việc bà Nguyễn Phương Hằng có những phát ngôn xúc phạm bà Hàn Ni và nhiều người, ngày 21 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Phương Hằng 3 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong vụ án đó, bị can Đặng Thị Hàn Ni là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan. Sau bản án sơ thẩm trên, bị cáo Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo, bốn đồng phạm kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Sau bản án sơ thẩm, chỉ có Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo và đang thụ án tại một trại giam trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Trước đó vào ngày 21 tháng 9 năm 2023, bà Đặng Thị Hàn Ni đã xuất hiện tại phiên xét xử sơ thẩm bà Nguyễn Phương Hằng cùng 4 đồng phạm.
Tại phiên tòa này, bà Hàn Ni là một trong 10 người được Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh triệu tập đến phiên xét xử với tư cách là người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Tuy nhiên, trong phần xét hỏi tại phiên tòa xét xử, bà Đặng Thị Hàn Ni đã phản bác cáo trạng và liên tục nêu quan điểm khiến cho cả phiên tòa, trong đó có bị cáo Nguyễn Phương Hằng phải bật cười.
Bà Đặng Thị Hàn Ni, bà Hằng chửi tôi trên mạng rất đẹp, không giống bà này.
Theo cáo trạng, từ khoảng tháng 3 năm 2021.
Thông qua các tài khoản mạng xã hội, bị cáo Nguyễn Phương Hằng tổ chức nhiều buổi live stream, phát ngôn trực tiếp về chuyện bí mật đời tư cá nhân.
Và những nội dung gây ảnh hưởng đến uy tín danh dự của 10 cá nhân, trong đó có bà Đặng Thị Hàn Ni.
Những màn đấu khẩu giữa bị cáo Nguyễn Phương Hằng và bà Đặng Thị Hàn Ni hiện đang là bị can trong một vụ án tương tự, là một trong những tâm điểm chú ý của dư luận.
Chính vì vậy mà bà Đặng Thị Hàn Ni là một trong 10 người được Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh triệu tập đến phiên xét xử.
Vào ngày 21 tháng 9 với tư cách là người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Trong phần tranh luận của phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án bà Nguyễn Phương Hằng và 4 đồng phạm trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân tại Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Bà Đặng Thị Hàn Ni nêu quan điểm không đồng ý với bản cáo trạng, phần liên quan tới bà không thể hiện đầy đủ.
Cụ thể, bà Hàn Ni nói cáo trạng đã bỏ lọt tội phạm đối với ông Huỳnh Uy Dũng, chồng của bà Nguyễn Phương Hằng.
Theo bà Hàn Ni, trong tố cáo của bà gửi đến cơ quan điều tra, bà có nêu ông Huỳnh Uy Dũng đã cổ vũ về tinh thần đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Bà Hàn Ni trình bày tại tòa, thậm chí ông Dũng nói trong một lần là ông sẽ ủng hộ bà Hằng tới cùng, nếu một căn nhà không đủ thì bán hai căn nhà.
Cũng theo bà Hàn Ni, bà Hằng nhiều lần làm nhục bà.
Dù rằng bản thân bà không biết bà Hằng là ai và tự dưng bị người này nói xấu, bà Hàn Ni nói.
Nói thiệt chứ giờ gặp bà Hằng, tôi mới biết mặt, không biết truy tố có nhầm bà Hằng mà tôi tố cáo không.
Còn e rằng không biết ở đây có phải là truy tố đúng bà Hằng hay không, bởi vì cái bà Hằng mà chửi tôi trên mạng á, bà rất là đẹp, không có giống như bà Hằng này. Ý kiến thứ nhất.
Về bà ý nói là còn một vai trò ông Thị Dũng đúng không? Đúng. Tại vì tôi chưa hết ông Dũng, bởi vì ông Dũng không có âm thanh thì nó lại không đầy đủ. Cái clip mà đi giám định như vậy là giám định nửa sự thật. Và cái thứ hai nữa là nếu không giám định rõ cái câu chuyện mà ông Dũng là chủ tịch một công ty văn hóa mà đi kêu lấy tên người để đặt tên chó và nói đến tính năng tình dục của từng con chó. Vấn đề ông Huỳnh Uy Dũng chứ. Nhưng nếu không nói như vậy á thì sau này tôi sẽ bất kỳ một người dân nào thấy một cán bộ nào ăn hối lộ hay cái gì không có bằng chứng, người ta sẽ lấy tên đặt tên chó và chửi nó là ăn giày ăn dép ăn đủ cái kiểu, thì nó sẽ nguy hại đến xã hội, vì đấy là công ty văn hóa, cho nên tôi không đồng ý nếu có chuyện đó giám định như thế này. Bà Hàn Ni còn than với hội đồng xét xử rằng bà Hằng còn có
Hành vi vu khống tôi khi nói tôi là bồ của ông Tất Thành Cang, người đang thi hành án tù trong một vụ án khác. Tự dưng tôi bị chửi, tôi nói lại thì cho.

Bà Hằng bồi thường tổn thất về tinh thần.
Về thiệt hại vật chất, bà Hàn Ni nói rằng quy định khoảng 10 tháng lương cơ bản, hơn 15 triệu đồng, nhỏ xa so với tổn thất thực tế mà bà phải gánh chịu.
Đó cũng là lý do bà không yêu cầu luôn phần bồi thường này.
Dù không yêu cầu bồi thường tổn thất vật chất, tinh thần, nhưng bà Hàn Ni lại yêu cầu hội đồng xét xử nhập vụ án của bà với vụ án hiện tại lại.
Theo bà Ni, việc tách hai vụ án có lợi cho bà Hằng và đồng phạm, trong khi bà chỉ là người bị bà Hằng chửi trước, bà chỉ nói lại.
Theo bà Hàn Ni, cơ quan điều tra đã bỏ sót tội phạm với ông Hồ Nguyên Lễ, cũng là luật sư của bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Ngay tại phiên tòa này, tôi tố cáo luật sư Hồ Nguyên Lễ đã góp sức động viên tinh thần, giúp sức cho bà Hằng làm việc sai trái liên tục, nhất là sau khi tố cáo tôi phá quỹ Hằng Hữu.
Bà Đặng Thị Hàn Ni trình bày khi nhắc đến quỹ Hằng Hữu của vợ.
Chồng bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng, tức Dũng Lò Vôi, bà Hàn Ni chỉ nói về quy định pháp luật đối với các quỹ từ thiện.
Đối với tội danh mà Viện Kiểm sát đề nghị với bị cáo Nguyễn Phương Hằng, bà Hàn Ni cho rằng cần phải làm rõ thêm hành vi vu khống và làm nhục người khác của bị cáo Hằng đối với bản thân bà Hàn Ni.
Bà Hàn Ni dẫn chứng nhiều sự việc đã xảy ra trước đó.
Tôi đang là một phóng viên của báo Đảng, tôi đang là giảng viên của các trường đại học, tôi đang có công ăn chuyện làm, rõ ràng tôi còn là một luật sư nữa.
Chính vì cáo trạng không đầy đủ nên không xác định được nguyên nhân hậu quả.
Lẽ ra tôi mới là người được hưởng quyền chính đáng thì luật sư của bà Hằng lại nói là tại tôi mà bà Hằng mới đi tấn công tôi.
Phần tranh luận của bà Đặng Thị Hàn Ni kéo dài và liên tục bị hội đồng xét xử nhắc nhở.
Liệu rằng sẽ còn những diễn biến gì mới xoay quanh vụ việc liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng?
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video tiếp theo.